Sinh Hồ là huyện biên giới khó khăn nhất của tỉnh Lai Châu.
Trước đây chất lượng đảng viên và hoạt động của các tổ chức cơ sở đảng.
Nhất là các thôn bản còn nhiều yếu kém.
Nhờ ban hành nghị quyết về nâng cao chất lượng công tác kết nạp đảng viên.
Gắn với xây dựng củng cố tri bộ bền vững.
Mà đến nay chất lượng đảng viên và hoạt động của các tri bộ đã có sự khởi sắc.
Trước đây, Tủa Sín Chải là xã có nhiều bản phải gộp đảng viên.
Hoặc cử đảng viên là cán bộ xã xuống để thành lập tri bộ.
Nhờ ban hành các nghị quyết và cử các đảng ủy viên xuống cơ sở hướng dẫn.
Cho các tri bộ tổ chức sinh hoạt, ban hành các nghị quyết sát với thực tiễn cơ sở.
Mà đến nay Tủa Sín Chải đã không còn tình trạng bản trắng tri bộ và đảng viên.
Số đảng viên là người dân tộc bản địa không ngừng tăng lên.
Và trở thành hạt nhân trong phát triển kinh tế để nhân dân học tập và làm theo. Có nhiều hộ gia đình ở trong nhóm này cũng bác đi theo bác, đi theo ông già. Thế là vận động học sinh đến trường đến lớp và vận động bà con nhân dân.
Việc triển khai thực hiện nghị quyết gắn với xây dựng các tiêu chí.
Để phấn đấu đạt tri bộ trong sạch vững mạnh thường xuyên được kiểm tra và giám sát.
Gắn công tác xây dựng tổ chức Đảng và nâng cao chất lượng đảng viên được quán triệt trong các cuộc họp.
Các tri bộ chỉ đạo đảng viên xây dựng kế hoạch hàng tháng, hàng quý.
Được góp ý kiến và chia sẻ kinh nghiệm, giúp đảng viên xem tri bộ là nơi phấn đấu tôi luyện và trưởng thành.
Chính vì vậy đã nâng cao được hiệu quả trong công tác góp phần xây dựng các tri bộ trong sạch và vững mạnh.
Công tác xây dựng củng cố hệ thống chính trị ở cơ sở đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Số lượng đảng viên hàng năm thì đều đạt cái mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện đề ra là từ 150 đảng viên trở lên.
Hệ thống chính trị đã có những bước chuyển biến tích cực.
Đặc biệt là cái vai trò trách nhiệm của các chi bộ trong cái việc tham gia phát triển.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị ở cơ sở đã có những chuyển biến rõ nét.
Quan tâm bám cơ sở để tháo gỡ những khó khăn vướng mắt.
Đề ra các giải pháp thiết thực giúp đỡ các tổ chức cơ sở đảng.
Nhất là ở các vùng khó khăn được huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu triển khai.
Chính những giải pháp này đã từng bước nâng cao hiệu quả hoạt động của đội ngũ cán bộ.
Xây dựng tổ chức cơ sở Đảng phát triển theo chiều sâu.
Đồng thời nâng hiệu quả hoạt động của tổ chức cơ sở Đảng.
góp phần thực hiện hoàn thành thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ mà nhiệm kỳ tại hội hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi đề ra